với một công việc không đòi hỏi đến độ tuổi hay giới tính
dệt lụa cần có những người có tâm huyết yêu nghề cẩn trọng trong từng động tác

đều đều có công việc gì mình bận thì mình nghỉ được

Trong từng động tác. Bởi vậy, nghề dệt lụa ở Vạn Phúc đã thu hút đông đảo những người dành tình yêu với lụa tơ tằm. Tôi làm ở đây thì nói chung là thu nhập cũng ổn định cuộc sống. Thế thì công việc ở đây thì nó cũng đều đều. Thế có công việc gì mình bận thì mình nghỉ được. Đấy, nói chung là nó cũng không gò bó giờ giấc. Nói chung là làm ở đây thì nó cũng thoải.
Là chủ tịch Hội dệt lụa làng nghề lụa Vạn Phúc, cũng là một người lính trở về sau chiến tranh.
Ông Phạm Khắc Hà dành tình yêu trọn vẹn cho quê hương, không ngừng cống hiến tinh thần trí tuệ.
Để tạo nên những sản phẩm lụa tơ tằm mang những nét đặc trưng không thể nào pha trộn với các loại lụa ở nơi khác.
Đôi bàn tay cầm súng trên chiến trường giờ đây trở nên khéo léo, linh hoạt, xe từng đường tơ.
Tạo nên những giải lụa mềm, giữ gìn những kỹ thuật dệt lụa của cha ông truyền lại từ bao đời nay.
Ông cũng là một trong những người mang nét đẹp làng nghề truyền thống của Việt Nam đến với du khách nước ngoài.
Có thể tôi được sinh ra và lớn lên tại quê hương Vạn Phúc, nơi có một cái nghề dệt lụa cổ truyền gần 1.200 năm.
Và lại là nơi một cái địa danh lịch sử cách mạng trong cái thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Có thể nói là Vạn Phúc đã nuôi giấu rất nhiều những đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Bên cạnh những hoạt động sản xuất, Hội Cựu chiến binh phường Vạn Phúc có những buổi họp để các hội viên trao đổi.
Chia sẻ với nhau những kinh nghiệm làm lụa tơ tằm, gìn giữ phát triển mô hình kinh tế nghề.
Bên cạnh đó là hoạt động tổ chức thăm hỏi các hội viên có cửa hàng bán, trưng bày và giới thiệu các sản phẩm lụa truyền thống đến với du khách.
Những cửa hàng trưng bày này là một trong những mô hình được hội chú trọng nhằm phát triển kinh tế, kiếm thêm thu nhập từ việc bán các sản phẩm lụa truyền thống.
Cựu chiến binh cũng là nông dân, là lính, cho nên sau khi hoàn thành nghĩa vụ trở về thì các đồng chí đó đều xác định được và phát triển xây dựng kinh tế, đoàn kết giúp đỡ nhau.
Xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc là mục tiêu xuyên suốt. Đặc biệt trong cái thời gian gần đây thì Hà Nội chúng ta đang bước vào xây dựng nông thôn mới, dồn điền đổi thửa, xây dựng các cái mô hình kinh doanh để làm sao nâng cao năng suất lao động, đảm bảo an toàn thực phẩm, phục vụ cho mục tiêu chính trị của thành phố trong những năm tiếp theo.
Cũng là một trong những hội đi đầu trong công tác phát triển các mô hình kinh tế, Hội Cựu chiến binh phường La Khê chú trọng phát triển mô hình sản xuất quạt điện phục vụ.
đặc biệt trong thời gian gần đây thì hội kiều chính minh phường la khê trú trọng phát triển mô hình sản xuất quạt truyền
03 của Hội Cựu binh thành phố Hà Nội. Ông Nguyễn Tiến Ánh, thương binh hạng 4 trên 4, là một người lính dũng cảm trong chiến đấu.
Giờ đây, trở về với cuộc sống đời thường, ông luôn đau đáu làm sao để phát triển kinh tế của quê hương, làm sao để những người dân còn khó khăn có công việc, để họ có thể tự tin vào bản thân, vào cuộc sống.
Với thế mạnh sản xuất sản phẩm quạt điện, ông Nguyễn Tiến Ánh đã tạo công việc cho khoảng 24 lao động trên địa bàn phường La Khê.
Những công nhân đang làm việc tại xưởng là những con em thương binh, bệnh binh, những người có hoàn cảnh khó khăn, người khuyết tật.
Họ được làm việc và có khoản thu nhập để có thể tự đảm bảo cho cuộc sống của mình.
Tôi làm đây được gần 10 năm rồi. Mọi chế độ về sinh hoạt hay là tiền lương, tiền thưởng là hàng năm hay là cuối năm được đi công ty tổ chức cho đi tham quan du lịch.
tôi làm việc tại xưởng là những con em thương bình bệnh binh những người khó khăn có công việc để họ có thể tự tin vào bản thân vào cuộc sống
Nước thì là không bằng được nhưng mà nó cũng có thể là ổn định cho mình đủ sinh hoạt.
Sau các quá trình lắp ráp, các sản phẩm quạt điện được đóng gói và phân phối đi các cơ sở bán quạt điện trên cả nước.
Những sản phẩm quạt điện được sản xuất, đóng gói tại cơ sở của ông Nguyễn Tiến Ánh là những sản phẩm đảm bảo về chất lượng, mẫu mã, phục vụ nhu cầu của hộ gia đình, công ty, doanh nghiệp trong cả nước.
Quạt điện của xưởng ông sản xuất mang thương hiệu H.
HD và đảm bảo uy tín cao. Thực ra là chúng tôi cũng vẫn tồn tại một cái công đoàn, tuy là không.
hội kiều chiến binh thành phố hà nội còn chú trọng phát triển các mô hình kinh tế với những sản phẩm đảm bảo